Thưa quý vị, chiều ngày 21 tháng 12 tại thành phố Đà Nẵng, một vụ va chạm giao thông giữa xe ô tô tải và xe mô tô lưu thông cùng chiều làm một nạn nhân tử vong tại chỗ.
Khoảng 14 giờ 30 chiều ngày 21 tháng 12, tại đầu đường Ngũ Hành Sơn, bùng binh cầu Trần Thị Lý, quận Ngũ Hành Sơn, Đà Nẵng đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô tải biển kiểm soát 76C 12400 với xe máy biển kiểm soát 43C1 46338 do một người phụ nữ khoảng 35 tuổi điều khiển đi cùng chiều.
Hậu quả người phụ nữ chạy xe máy tử vong tại chỗ, phương tiện bị hư hỏng.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt để khám nghiệm hiện trường và điều tiết giao thông.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Mới đây trên mạng xã hội đã đăng tải một đoạn hình ảnh cho thấy một chiếc ô tô đang lưu thông trên đường không xi nhan, bất ngờ vượt lên gây va chạm với xe máy, khiến người phụ nữ điều khiển xe máy ngã xuống đường.
Vụ việc xảy ra tại thành phố Thái Nguyên, rất may người phụ nữ đi xe máy chỉ bị thương nhẹ.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng đây là tình huống phổ biến và đặc biệt nguy hiểm, dễ làm tổn thương đến các phương tiện khác khi lưu thông.
Vụ tai nạn vào chiều ngày 21 tháng 12 trên đường Lạc Long Quân, Hà Nội là một ví dụ về va chạm giao thông do người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia.
Theo một số nhân chứng cho biết, người đàn ông lái xe ô tô con lưu thông trên đường Lạc Long Quân hướng đi cầu Nhật Tân thì xảy ra va chạm với xe taxi lưu thông cùng chiều.
Lực lượng chức năng đã tiến hành đo nồng độ cồn. Kết quả nồng độ cồn của tài xế taxi đạt mức 0,485 mg trên một lít khí thở.
Hai phương tiện ô tô sau đó đã được lực lượng chức năng làm thủ tục đưa về phường làm việc.
Theo Nghị định số 100/2019 của Chính phủ, hành vi điều khiển xe ô tô mà trong máu có nồng độ cồn vượt quá 80 mg trên 100 ml máu hoặc vượt quá 0,4 mg trên 1 lít khí thở sẽ bị phạt tiền từ 30 đến 40 triệu đồng, tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 22 tháng đến 24 tháng.
Một vụ tai nạn liên quan đến xe container, sự việc xảy ra vào trưa ngày hôm qua 21 tháng 12 trên đường quốc lộ 5, đoạn qua xã Kim Xuyên.
Huyện Kim Thành, Hải Dương.
Thông tin ban đầu, chiếc xe container khi lưu thông qua địa bàn xã Kim Xuyên, huyện Kim Thành thì bất ngờ mất lái, trèo lên dải phân cách giữa.
May mắn vụ tai nạn không gây thiệt hại về người. Sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường phân luồng giao thông và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ.